Đối với người dùng cuối thì Bitcoin hay Ether là nó tạo ra một cái sức mạnh cho họ.
Tức là họ được quyền kiểm soát trực tiếp cái đồng tiền của mình.
Thông qua việc kiểm soát cái chìa khóa ẩn trên các thiết bị của mình.
Nhưng mà đồng thời đấy nó cũng là một cái rủi ro.
Bởi vì nếu như người dùng cuối mà không đủ cái kiến thức về bảo mật.
Cũng như có cái khả năng coi như là đảm bảo an toàn cho những cái thiết bị của mình.
Thì có thể sẽ dễ dàng bị kẻ xấu tấn công.
Thông qua internet hoặc là thậm chí thông qua cái môi trường làm việc hàng ngày.
Thì khi mà bạn giữ đồng Ether hay Bitcoin.
Mà bạn bị mất cái chìa khóa ẩn của bạn.
Và để người xấu lấy mất thì khả năng lấy lại được là rất khó.
Nó khác với hệ thống ngân hàng.
Bạn có thể là tìm một cái đơn vị nào đấy để họ kiểm soát và can thiệp.
Họ có thể tìm lại quá khứ, họ có thể đền bù cho tài khoản của bạn.
Thì việc này là không xảy ra được đối với cái hệ thống như là Bitcoin hay là Ethereum.
Vậy thì không biết là khi mà những cái rủi ro như vậy xảy ra.
Đối với những người sử dụng các cái đồng như Bitcoin.
Thì đơn vị nào, tổ chức nào sẽ đứng ra bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng?
Hay là cái vấn đề này vẫn còn đang hiện tại là chưa rõ?
Cái bản chất của Bitcoin là một cái hệ thống toàn cầu.
Thì đấy cũng là cái khó khăn cho các đơn vị quản lý nhà nước.
Bởi vì các đơn vị quản nước thì họ chỉ quản lý trong cái địa bàn của mình thôi.
Còn nếu như mà ví dụ như là bạn sống ở một nước như là Việt Nam.
Nhưng mà bạn mất tiền và đồng tiền đấy lại chạy sang Rumani.
Thì cái việc mà để cái đơn vị hành chính cũng như là cơ quan quản lý mà can thiệp vào lấy lại là rất là khó.
Tất nhiên là trong một trường mực nào đấy thì Bitcoin nó là một loại tài sản.
Đấy ạ. Nó có giá trị mà thậm chí giá trị là rất là cao.
Thế nên là ví dụ như là các trường hợp như là bị hack ở một số nước như Nhật.
Trong thời gian vừa rồi là một cái sàn ở Nhật rất là lớn.
Là sàn Coincheck là bị mất 400 triệu đô.
Đấy, thì khi mà hacker lấy được ấy, thì chính phủ can thiệp.
và giúp chúng ta có thể tìm ra một loại tài sản này
Những cái người dùng trên cái sàn đấy được bồi thường cái khoản tiền của mình.
Thì đấy cũng là một cách là luật pháp có thể giúp để đảm bảo là cái tài sản của bạn không bị mất.
Nhưng mà cái này nó sẽ khó hơn.
Và nó đòi hỏi là có sự nghiên cứu và sự can thiệp rõ ràng của chính phủ.
Có thể nói là cái việc cái sự xuất hiện cũng như là phát triển.
Và cái lượng người dùng tăng lên ở Việt Nam.
Tăng lên trong việc sử dụng Bitcoin ở Việt Nam trong thời gian qua.
Thì cũng khiến cho chính phủ Việt Nam dần dần.
Phải có những cái động thái nhất định.
Và cái động thái cụ thể nhất và có thể nói là rõ ràng nhất.
Đó chính là việc quyết định 1255 ạ.
Trong việc phê duyệt đề án hoàn thiện khung pháp lý.
Để quản lý, xử lý với các loại tài sản ảo, tiền ảo và tiền điện tử.
là một người hoạt động trong lĩnh vực này
Thì không biết là ông có đánh giá như thế nào về cái động thái này của chính phủ Việt Nam ạ?
Tôi cũng được biết là chính phủ có cái đề án đấy từ cuối năm ngoái.
Nếu hiện nay thì đề án này chưa chính thức được công bố.
Thì đây, theo tôi nghĩ đây là một.
Cái bước đi hợp lý và cần thiết tại thời điểm này.
Bởi vì những tài sản như là đồng Bitcoin.
Đồng Ether nó thực sự là một loại tài sản có giá trị.
Và như vậy thì nó yêu cầu.
Có cái yêu cầu là người dân Việt Nam.
cũng như là những người sinh sống ở việt nam
Có cái quyền là được nhà nước cũng như luật pháp là.
Giữ cho cái tài sản đấy.
Về luật pháp thì hiện nay trên rất nhiều nước.
Có cái nhiều cách khác nhau để quản lý Bitcoin.
Cũng như các loại tiền điện tử khác.
Nhật có hành lang pháp lý riêng.
Hàn Quốc có hành lang pháp lý riêng.
Mỹ hay là Singapore đều có những cái cách làm riêng.
Thì một trong những cái tôi nghĩ là.
Rất mong muốn là có sự.
Coi như là ủng hộ về mặt công nghệ.
Để công nghệ mới có thể phát triển.
Dù rằng cái dự định.
Cái nghị định sắp tới như thế nào.
Thì cũng chưa hoàn toàn rõ.
Các quốc gia khác thì còn có những cái hành lang pháp lý như thế nào khác?
Trong việc sử dụng.
Cũng như là đảm bảo.
Cái tính minh bạch và cái tính ổn định.
Của cái đồng tiền này hay không ạ?
Có hai cách nghĩ về Bitcoin. Đấy.
Một số nước ví dụ như Nhật Bản.
Thì họ đã chính thức công nhận là Bitcoin là một phương tiện thanh toán.
Tức là bạn có thể.
Người dân ở Nhật thì có thể là cầm đồng Bitcoin.
Và thanh toán mua cà phê.
Hoặc là mua sách.
Trong những cái siêu thị đấy rất là bình thường.
Thì có một số cách khác.
Một số nước khác thì họ coi Bitcoin.
Như là một loại tài sản số.
Ví dụ như là Mỹ là hiện nay vẫn đang ở trong cái giai đoạn này.
Thì họ coi Bitcoin là một loại tài sản.
Thì điều đấy là khi bạn có tài sản ấy.
Thì khi bạn chuyển nhượng tài sản.
Bạn dùng bán tài sản đi mà bạn có lãi.
Hoặc là một công ty bán tài sản đi có lãi.
Thì bạn có cái nghĩa vụ là phải nộp thuế.
Đồng thời là khi là một tài sản số.
Thì nó tương tự như vàng.
Thì giá nó có thể lên xuống theo thị trường.
Thì bạn có thể được lợi.
Nhưng mà khi xuống thì bạn có thể mất tiền.
Thì những cái này nó sẽ đi vào cái phần thuế.
Thì một trong những cái mà tôi nghĩ là.
Cái đồng tiền ảo nó là một phần của câu chuyện.
Nhưng thực ra đằng sau đấy là cái công nghệ blockchain.
Thì cái công nghệ blockchain này.
Nó là cái bước đi đầu tiên trong một cái quá trình.
Nó gọi là quá trình số hóa nền kinh tế.
Thì cái số hóa nền kinh tế này.
Có nghĩa là cái hoạt động kinh tế.
Trong cái đời sống.
Thì cái phần điện tử nó càng ngày nó càng chiếm.
Một cái vai trò lớn.
Chúng ta thì vẫn cần phải ăn, chúng ta vẫn cần phải ngủ.
Nhưng mà càng ngày thì chúng ta càng sử dụng.
Những cái phương tiện điện tử nhiều hơn.
Chúng ta sử dụng thời gian trên internet nhiều hơn.
Và cái giá trị sinh ra từ đấy nó nhiều hơn.
Là một cái công nghệ.
Hiện nay đang là dẫn đầu.
Và hiện nay là không có một cái đối thủ thứ hai.
Để có thể là thống nhất được toàn bộ cái sự.
Gọi là số hóa nền kinh tế đấy.
Thế thì chứng tỏ là chúng ta buộc.
Phải chấp nhận.
cái sự tồn tại và phát triển của công nghệ này
Và chúng ta càng nắm bắt được và hỗ trợ nó phát triển được bao nhiêu.
theo cái chiều hướng tích cực thì càng tốt cho chúng ta bấy nhiêu
Đúng không ạ?
Vậy thì trong thời gian tới là theo cá nhân ông.
Thì chính phủ Việt Nam cần phải có thêm những cái động thái như thế nào khác?
Để có thể bắt kịp.
Cũng như là đi theo được cái xu hướng này.
Một cách hiệu quả và tích cực.
Như chúng ta vừa mới trao đổi.
Thì cái việc mà nhà nước ra cái nghị định.
Về quản lý cái tài sản ảo.
Đấy là cái bước đầu tiên.
Tôi nghĩ sẽ rất là tốt nếu như nhà nước.
Chúng ta cũng như là Bộ Khoa học Công nghệ.
Hay các bộ liên quan.
Có một cái nghiên cứu.
Cũng như là một cái hỗ trợ cho.
Cho việc phát triển cái công nghệ blockchain. Để.
Và những cái ứng dụng của công nghệ blockchain.
Đi vào trong cuộc sống.
Thì cũng như vừa trao đổi.
Với chị là công nghệ blockchain.
Nó rất là mới.
Hiện nay tất cả các nước đều.
Mới phát triển chỉ 2-3 năm thôi.
Thì kể cả ở những cái nước.
Rất là phát triển như là.
Mỹ hay như là Hàn Quốc.
Bằng Nhật Bản.
Hoặc những cái nước mà đang đầu tư rất là nhiều.
Như Trung Quốc thì cũng đã công nhận.
Là đây là một trong những cái bước đi.
Rất là quan trọng để mà số hóa nền kinh tế.
Nếu chúng ta mà.
Mạnh mẽ và phát triển mạnh mẽ.
Và tập trung.
Trong cái giai đoạn này.
Thì chúng ta có thể là một trong những cái nước.
Đi đầu trong cái công nghệ này.
Vâng, không biết là trong thời gian tới.
Khi mà quyết định này được giới thiệu.
Và đi vào thực hiện.
Thì chúng ta sẽ nhận được những cái lợi ích như thế nào?
Nếu mà một khi chúng ta thực hiện được nó một cách hiệu quả.
Thì khi mà cái hành lang pháp lý nó được rõ ràng.
Và giới đầu tư thế giới.
Cũng như là cộng đồng thế giới hiểu được cái.
Cái hướng đi của chính phủ Việt Nam.
Đối với công nghệ blockchain cũng như tiền số.
Thì một trong những cái lợi đầu tiên là khả năng thu hút nguồn vốn quốc tế.
Vào phát triển nền công nghệ blockchain.
Cũng như là cái việc số hóa nền kinh tế của Việt Nam.
Thì một cái ví dụ rất là điển hình như là.
Các công ty gọi vốn bằng thông qua ICO.
Tức là gọi vốn từ cộng đồng blockchain quốc tế.
Họ có khả năng là gọi được vốn gấp 10 lần.
So với cả các những cái doanh nghiệp gọi vốn truyền thống.
Thì đây là một cái nguồn vốn rất là dồi dào.
Để có thể là đưa cái nền toàn bộ cái nền tài chính.
Cũng như là cái nền công nghệ hiện đại hơn và mạnh mẽ hơn.
Có thể nói là blockchain cũng như là cái việc sử dụng Bitcoin và những cái đồng tiền ảo.
Thì là một cái xu thế không thể đảo ngược.
Và nó sẽ ngày càng trở nên phổ biến hơn.
Cái điều quan trọng có lẽ là chúng ta cần phải hiểu về nó một cách sâu sắc.
Và cũng phải cần có một hành lang pháp lý nhanh và hiệu quả.
Để chúng ta có thể quản lý để hỗ trợ cho blockchain phát triển.
Và kiểm soát được những cái rủi ro mà những cái đồng tiền cũng như là tài sản ảo mang lại.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Vương Quang Long đã dành thời gian.
và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Rõ ràng là dù muốn dù không thì sự hình thành của những đồng tiền mã hóa.
Cũng dần trở thành một xu thế không thể thiếu.
Không thể tách rời trong cuộc sống hiện đại ngày nay.
Điều quan trọng là chúng ta cần phải có những nghiên cứu sâu sắc.
Và có hành lang pháp lý để đảm bảo cho công nghệ blockchain phát triển.
Và sự xuất hiện của những đồng tiền mã hóa sẽ dần trở nên hợp lý.
Hiệu quả và an toàn khi sử dụng tại Việt Nam.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng xin được khép lại.